Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, người lao động, người sử dụng lao động và hộ kinh doanh nếu đủ điều kiện sẽ được hỗ trợ theo gói 62.000 tỷ đồng.
Từ đầu tháng 6, việc rà soát nhóm đối tượng này tại Thanh Hóa đã được triển khai, tuy nhiên đến nay vẫn chưa thể hoàn thành.
Tổ dân phố số 7, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa có 20 hộ dân, tương ứng với khoảng 80 nhân khẩu.
Trong quá trình ra soát, duy nhất trường hợp của bà Nguyễn Thị Hoa đủ điều kiện nhận hỗ trợ của nhà nước.
Tính đến hiện tại chỉ mới có 18 trên 27 huyện, thị xã, thành phố tại Thanh Hóa hoàn thành rà soát nhóm đối tượng người lao động.
Chủ sử dụng lao động và hộ kinh doanh bị ảnh hưởng bởi dịch.
Trong số đó mới có 5 huyện tiến hành chi trả tiền hỗ trợ.
Bước đầu triển khai thực hiện thì cũng còn gặp khó khăn là nhiều người lao động tự do cũng còn đang hiểu là tất cả các cái lao động tự do thì đều được hưởng cái hỗ trợ này.
Dự kiến là trong cuối tuần này hoặc là có chậm thì cũng tuần sau là sẽ chi trả đến các đối tượng.
Căn cứ vào thông tin của 18 huyện đã giả soát xong, số hộ kinh doanh và người lao động đủ điều kiện là 13.950 người.
Tương ứng với khoảng 14 tỷ 840 triệu đồng tiền hỗ trợ.
Các huyện còn lại vẫn đang khắc phục khó khăn.
Để sớm gửi thông tin về tỉnh.
Sau cái thời gian, hết thời gian cách, người ta đã đi làm ăn ở những nơi rất là xa rồi.
Ra phía Bắc, đi vào phía Nam, đi các nơi.
Mà bây giờ lại phải yêu cầu người ta phải quay về để mà lập cái hồ sơ.
Hoặc là có những cái xác nhận của cái nơi người ta đang làm.
Người ta quay về thì rất là khó khăn.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa cũng cho biết.
Tỉnh không đặt ra thời hạn cụ thể, tuy nhiên đã đề nghị các huyện, thị xã, thành phố.
Cố gắng hoàn thiện việc giả soát trước ngày 31 tháng 7.